Công tác kiểm tra, giám sát, quản lý cán bộ, đảng viên. Điều đó là cái gì? Đó chính là công tác quản lý cán bộ, công tác kiểm tra, giám sát với cán bộ. Rõ ràng chưa thường.
Xuyên, chưa sâu. Chúng ta phải thấy cái bài học kinh nghiệm đó. Chứ còn nếu mà anh kiểm tra giám sát một cách thường xuyên, anh thẳng thắn với nhau khi mới xuất hiện, mới có vi phạm nhỏ.
Anh đã kịp thời anh chấn chỉnh, kịp thời anh uốn nắn.
Thậm chí kịp thời chỉ cần lúc đó chỉ cần vỗ vai nhắc nhở nhẹ thôi.
Thì cán bộ không bị trượt dài vào những cái vi phạm.
Để dẫn đến chúng ta mất cán bộ, chúng ta thiệt hại về kinh tế.
Chính vì thế mà phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát cán bộ, đảng viên.
Để phát hiện từ sớm, ngăn chặn từ xa.

Ngay từ khi mới chớm có các biểu hiện sai trái, vi phạm.
Đồng thời phải đa dạng hóa công tác quản lý cán bộ, đảng viên.
Không chỉ quản lý ở cơ sở, đơn vị mà còn ở nơi cư trú và cả ở ngoài xã hội.
Chúng ta cũng đã có nhiều cái cơ chế giám sát.
Đó là cái giám sát của cán bộ công nhân viên của các cơ quan đơn vị đối với cán bộ.
Rồi cơ chế giám sát của cấp trên đối với cán bộ cấp dưới.
Chúng ta cũng là kiểm tra, không chỉ kiểm tra một cách định kỳ, một cách thường xuyên.
Mà kiểm tra đột xuất thì rõ ràng là đấy là cái việc đó.
Rồi công tác quản lý cán bộ, quản lý cán bộ như thế nào?
Quản lý trong giờ làm việc, quản lý ngoài giờ làm việc thì quản lý thế nào?
Hay nói cách khác là quản lý các mối quan hệ xã hội của cái người cán bộ đó như thế nào.
Để chúng ta kịp thời.
Cái quan trọng nhất là để chúng ta kịp thời phát hiện một cái đốm lửa, chúng ta dập tắt bao giờ nó cũng dễ hơn.
Khi mà nó trở thành một cái cháy cả một cái khu rừng rồi.
Có một sự thật đau lòng, đó là ở những nơi xảy ra sai phạm nghiêm trọng.
Cấp ủy, tổ chức đảng nơi đó gần như mất sức chiến đấu.
Vì thế, muốn nắm mắt được kỹ lưỡng, kịp thời phát hiện những biểu hiện bất thường để ngăn chặn, xử lý.
Thì không chỉ dựa vào cấp ủy, tổ chức đảng nơi đó.
Mà phải phát huy vai trò giám sát cán bộ đảng viên của mặt trận Tổ quốc và của người dân.
Nhân dân nói như cha ông ta nói và nói như Bác Hồ là trăm tay nghìn tay nghìn mắt.
Nhân dân biết hết, cứ hỏi dân là biết hết.
Cán bộ tốt xấu, cán bộ tham nhũng, cán bộ tiêu cực, rồi khách là nhân dân biết.
Cái hình thức giám sát lớn.
Và trên thực tế vừa rồi, ta phát huy được cái vai trò giám sát của nhân dân.
Thêm một kênh nữa để giám sát, phát hiện những hành vi, việc làm sai trái của cán bộ.
Ngay từ lúc ban đầu là thông qua báo chí.
Đó là một kênh tham khảo rất hiệu quả.
Thực tế trong thời gian qua, chính nhờ báo chí điều tra, phát hiện.
Mà các cơ quan chức năng mới phanh phui, xử lý được những vụ việc sai phạm lớn liên quan đến nhiều cán bộ, đảng viên.
Ở trung ương và cả ở.
Các địa phương, bộ, ngành.
Vì báo chí hiện nay vừa là cơ quan, là tiếng nói của Đảng, của nhà nước.
Nhưng mà đồng thời là diễn đàn của nhân dân.
Phát huy rất mạnh cái vai trò của báo chí.
Trao quyền cho báo chí trong cái việc phản ánh.
Vì vậy, để kịp thời phát hiện, ngăn chặn từ xa, từ đầu, giải quyết từ sớm.
Không để vi phạm nhỏ tích tụ thành sai phạm lớn.
Các cơ quan chức năng cần phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Quản lý cán bộ.
Đi cùng với đó là phải huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Thì mới hạn chế được sai phạm, giảm thiểu được thiệt hại về cán bộ và kinh tế.